Thực hiện kế hoạch tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn và tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Đêm ngày 15 tháng 3, đội cảnh sát giao thông đường bộ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã chốt chặn, kiểm tra và xử lý các phương tiện vi phạm trên quốc lộ 20 đoạn qua địa phận của huyện Đức Trọng.
Để xử lý các xe vi phạm không lẫn trốn hoặc tìm cách đối phó gây khó khăn.
Khi phát hiện lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Ngay từ đầu tối, các tổ công tác đã được lãnh đạo đơn vị phân công từng nhiệm vụ cụ thể.
Theo đó, khi các xe đầu kéo nối đuôi nhau chở đất sét ra tới quốc lộ 20.
Các tổ công tác đã lập tức áp sát, yêu cầu tài xế điều khiển xe có dấu hiệu vi phạm.
Di chuyển tới một khu vực rộng rãi đoạn qua dốc Lan Hanh, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng để kiểm tra hành chính.
bên cạnh những tài xế nghiêm túc chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông
Xuất trình các giấy tờ xe để kiểm tra theo yêu cầu.
Thì vẫn còn tài xế cố tình dây dưa gây khó khăn cho lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Phát hiện hàng hóa trên xe có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đề nghị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Công an huyện Đức Trọng tới phối hợp tiến hành kiểm tra tính hợp pháp của số hàng hóa trên xe.
Kết quả cân tải trọng xác định tất cả các xe đầu kéo trên có tải trọng vượt mức cho phép.
Ở các khung từ 10 đến 30% và từ 50 đến.
Tài xế xe cũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Và các giấy tờ liên quan để chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa chở trên xe.
Cùng với lập biên bản vi phạm hành chính trong các lĩnh vực liên quan.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu tài xế điều khiển các phương tiện và hàng hóa.
Về bãi tạm giữ phương tiện của công an huyện Đức Trọng để tiếp tục làm việc xử lý theo quy định.